Hội nghị thường niên năm 2020, mạng lưới đô thị thông minh ASEAN theo hình thức trực tuyến với sự chủ trì của Việt Nam trên cương vị chủ tịch luân phiên đã chính thức khai mạc tại Hà Nội.
Hội nghị có sự tham gia của hơn 40 điểm cầu, là các đại diện quốc gia và các đô thị thành viên, ban thư ký ASEAN và các đối tác ngoài mạng lưới.
hội nghị có sự tham gia của hơn bốn mươi điểm cầu là các đô thị thành viên bàn thực ký asean và các đối tác ngoài mạng lưới